Thưa quý vị, các lực lượng chức năng đang tập trung điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động.
Khiến 34 công nhân bị thương tại công ty trách nhiệm hữu hạn Seojin Auto ở Lojinam.
Khu công nghiệp Đại Đồng Hoàn Sơn, phường Tân Hồng, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Theo đó, vào khoảng 9 giờ 10 phút ngày 30 tháng 8 đã xảy ra sự cố nổ đường ống tháp xử lý khí.
Tại khu vực tầng 3, công ty trách nhiệm hữu hạn Seochin Auto.
Qua công tác nắm tình hình ban đầu tại hiện trường, đến 11 h 22 phút ngày 30 tháng 8.
Xác định có 34 người bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh.
Sức khỏe của các nạn nhân đã tạm thời ổn định.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh chỉ đạo các cơ quan chức năng và công ty trách nhiệm hữu hạn Seochin Auto.
Thăm hỏi, động viên các nạn nhân, đồng thời chỉ đạo công an tỉnh khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Hiện công tác khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân sự cố, cấp cứu và điều trị cho các nạn nhân đang được tập trung thực hiện.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 10 bị cáo trong vụ án mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trong số 10 bị cáo có 4 bị cáo.
Nguyên cáo nguyên là cán bộ, nhân viên khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền, Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 gồm.
Đỗ Thị Lưu sinh năm 1969, trưởng khoa, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nguyễn Minh Huệ, điều dưỡng viên và Bùi Thị Hạt, hộ lý, bị truy tố về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nguyễn Anh Vũ, kỹ thuật viên, bị truy tố về tội chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Sáu bị cáo còn lại gồm Nguyễn Xuân Quý, Nguyễn Văn Ngọc, Nguyễn Trung Nguyên, Nguyễn Công Thường, Lê Hoàng Hải, Bùi Trí Hải cùng chú thành phố Hà Nội bị truy tố về các tội.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Quý là đối tượng bị áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh theo quyết định của Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Trong thời gian điều trị tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1, để có tiền tiêu xài cá nhân và sử dụng ma túy, Quý đã thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy ngay tại bệnh viện.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày, 30 và 31 tháng 8. Sáng nay tại nhà văn hóa huyện Đắc Tô, tỉnh Con.
Và cũng là tuyến có một trong những bến xe khách lớn nhất của Hà Nội.
Trong một vài ngày trở lại đây, những vi phạm kiểu như thế này diễn ra rất phổ biến.
Những ngày trước và sau đợt nghỉ lễ, dọc tuyến này thường là địa điểm phát sinh nhiều diễn biến phức tạp về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Gây nguy hiểm và khó khăn cho việc đi lại của người dân trong thời gian cao điểm người dân đi và quay trở lại thành phố.
Việc xử lý triệt để những vi phạm như thế này đang là nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng cảnh sát giao thông. Thì trong cái dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, đội cảnh sát số 6 đã có những chuyên.
Kế hoạch bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát và bố trí các cán bộ chiến sĩ đứng ở các nút giao thông trọng điểm.
Để xử lý triệt để những tình trạng xe khách, xe dù đón trả khách gây ùn tắc giao thông, gây nên sự thiếu an toàn khi tham gia giao thông.
Đội cảnh sát số 6 đã bố trí lực lượng 100% cán bộ chiến sĩ túc trực để đảm bảo trật tự an toàn giao thông ở các điểm ùn tắc giao thông.
Nhất là khu vực quanh bến xe Mỹ Đình, Hồ Tùng Mậu, ở những chỗ mà là tập trung rất nhiều.
Trường cao đẳng và trường đại học.
Cùng với đó, tại trung tâm thành phố, nơi dự kiến sẽ diễn ra một số hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Các tuyến dẫn đến các khu vực này cũng được lực lượng cảnh sát cơ động tuần tra kiểm soát liên tục.
Kịp thời xử lý nghiêm những hành vi ngổ ngáo của các thanh thiếu niên như thế này.
Đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho người dân trong suốt thời điểm trước, trong và sau đợt nghỉ lễ.
Trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 này, đơn vị đại đội 1 đã xây dựng một kế hoạch phòng chống đua xe trái phép trên địa bàn Hoàn Kiếm.
Tập trung vào các địa điểm nóng, khu vực hồ, nhất là địa điểm Hồ Hoàn Kiếm là một khu vực nóng của trung tâm của thành phố Hà Nội.
Đơn vị đã xây dựng kế hoạch là tuần tra ngăn chặn các đối tượng có dấu hiệu cổ vũ và đua xe trái phép trên địa bàn hồ.
Và tập trung vào các đối tượng như khi tham.
Giao thông có thể mang theo các vũ khí nóng, rồi là có các dấu hiệu phạm pháp hình sự khác.
Cùng với việc xử lý nghiêm hành vi đua xe, cổ vũ đua xe, các lỗi vi phạm khác cũng được tập trung xử lý trong đợt này.
Như không đội mũ bảo hiểm, trở quá số người quy định, sử dụng rượu bia chất kích thích khi điều khiển phương tiện.
Gây dối mất trật tự nơi công cộng, đặc biệt là tại những khu vực diễn ra các hoạt động văn hóa nghệ thuật mừng kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Thưa quý vị, nhân dịp Tết Trung thu sắp đến, các mặt hàng bánh trung thu đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của người tiêu dùng.
Tuy nhiên, lợi dụng nhu cầu đang tăng cao, nhiều đối tượng hám lợi vẫn bán ra thị trường các loại sản phẩm kém chất lượng.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ. Những chiếc bánh này được bán tràn lan trên chợ mạng với giá cả rất rẻ.
Thế nhưng ngoài những lời quảng cáo của chính người bán thì người tiêu dùng khó mà biết được chính xác thông tin của các sản phẩm trên.
Khi toàn bộ nhãn mác đều là tiếng nước ngoài.
Bao ăn vào sẽ mê tít. Giá rẻ vô địch, chỉ từ 3 đến 5 nghìn đồng một chiếc, đủ các vị.
Mua nhiều có bán theo cân chỉ từ 85.000 đồng một cân.
Bánh nội địa chung, hạn sử dụng dài tận 6 tháng.
Đó là những lời quảng cáo được đăng tải trên mạng xã hội để giao bán những chiếc bánh trung thu mini như thế này.
Thường xuyên mua sắm trên mạng, chị Nguyễn Hoàng Lê Trúc không hề lạ gì với dòng bánh này vì nó được bán ở khắp nơi.
Thì thực sự là nhìn thấy màu.
Màu sắc của cái chiếc bánh ấy mặc dù là rất là hấp dẫn nhưng mà cũng suy nghĩ thì cũng hơi băn khoăn.
Bởi vì là để được ra một cái giá thành rẻ như thế thì rất có thể là người ta sử dụng những cái hương liệu không rõ nguồn gốc ở đâu.
Trên các sàn thương mại điện tử, lượt mua các loại bánh trung thu mini giá rẻ này cũng không hề ít.
Nhiều khách hàng còn không tiếc lời khen ngợi hương vị bánh thơm ngon.
Chính vì vậy mà nhiều người tiêu dùng đã tin tưởng.
Chẳng hề mảy may lo lắng gì khi chọn mua.
Liên hệ qua điện thoại với một trang Facebook giới thiệu là cơ sở chuyên bán đồ ăn vặt nội địa Trung Quốc.
Có địa chỉ tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Chúng tôi đã được người bán tiếp tục giới thiệu về sản phẩm này.
nói chung là một loại bánh trung thu mà nhân đậu xanh đậu đỏ mát cha

hạn sử dụng của mấy cái bánh này thì đều sáu tháng hay là chỉ đến cuối năm cũng được
của bánh mini bên trước thì nó hạn sẽ được hơn bánh mini bánh trung thu
Trao đổi với phóng viên, tiến sĩ Trần Đáng, nguyên Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết.
Thông thường, thời hạn bảo quản tối đa của bánh dẻo là 10 ngày, còn bánh nướng là 21 ngày.
Nếu dùng các loại chất bảo quản trong danh mục cho phép.
Thì thời hạn này chỉ có thể tăng lên gấp đôi.
Cái bánh trung thu mà ghi tới 6 tháng thì tôi nghĩ là cái này ta phải xem xét lại.
Nó ghi nhãn mác có đúng hay không và nó ngày sản xuất và hạn sử dụng.
Đặc biệt là vấn đề mà mình cứ ghi như thế thì ta phải xem là dùng cái chất bảo quản gì.
Có nằm trong danh mục cho phép hay không.
Chứ nếu mà tới 6 tháng thì tôi nghi ngờ là có một cái chất bảo quản rất độc hại.
Tuy nhiên, trên những chiếc bánh trung thu này không hề có bất cứ thông tin.
Nào bằng tiếng Việt để người tiêu dùng có thể biết được chính xác nó được làm nên từ những nguyên liệu gì.
Và trong đó liệu có loại chất bảo quản nào không?
Và dòng số được ghi trên bao bì này liệu có thực sự là ngày sản xuất?
Thậm chí khi bẻ ra cũng khó mà nhận biết được chiếc bánh trung thu này là vị gì.
Trong vô số vị mà người bán quảng cáo.
Sản phẩm đó thì có rất nhiều các nguy cơ.
Nó có thể cho những cái chất độc hại vào.
Cái thứ hai là anh dùng nguyên liệu.
Bị mốc, bị hỏng.
Mà nếu mốc là nó có thể sinh ra độc tố gây ung thư.
Cái nguy cơ nhất tức là nó dùng các hóa chất bảo quản ngoài danh mục cho phép.
Mà nó không công bố trên nhãn là không được.
Thì theo tôi, người tiêu dùng không nên dùng.
Và cơ quan quản lý phải tịch thu, tiêu hủy và cấm lưu hành các sản phẩm như thế.
Bởi vì sản phẩm muốn nhập vào Việt Nam.
Anh phải có đầy đủ nhãn mác.
Phải có bản tiếng Việt nếu của nước ngoài.
Được nhập khẩu vào cơ quan nào cho phép.
Ghi rõ ràng trên nhãn.
Giá rẻ, màu sắc sặc sỡ, đa dạng về hương vị.
Những điều này khiến cho nhiều người tiêu dùng thích thú và bỏ tiền mua.
Xong họ lại nhắm mắt bỏ qua điều quan trọng.
Đó là những yêu cầu bảo đảm an toàn thực phẩm.
Trong khi những chiếc bánh trung thu tương tự như thế này.
Đã liên tục bị lực lượng chức năng thu giữ trong những ngày qua.
Chiều ngày 30 tháng 8, Cục Nghiệp vụ Quản lý Thị trường.
Đại diện Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý thị trường tp hcm.
Và cơ quan công an đang tiếp tục xác minh xử lý 13 sản phẩm mỹ phẩm.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ tại căn nhà số 5 tầng.
Số 2A Lê Niệm, phường Phú Thạnh, quận Tân Phú, tp Hcm.
Sau một thời gian dài thẩm tra xác minh nghi vấn tại căn nhà số 2A Lê Niệm.
Có chứa trữ kinh doanh hàng hóa không đúng quy định của pháp luật.
Tổ công tác chờ thời cơ để ập vào kiểm tra.
Thời điểm này, toàn bộ không gian của căn nhà 5 tầng.
Được chủ cơ sở tận dụng mọi ngóc ngách để chứa hàng hóa.
Chủ yếu là mỹ phẩm gồm dung dịch tẩy da chết, kem trị mụn, sữa rửa mặt.
Nước hoa hồng, bộ peel thay da sinh học, kem chống nắng mang thương hiệu Obagi và ZO.
Chủ cơ sở thừa nhận là chủ sở hữu toàn bộ số mỹ phẩm ngoại này.
Nhưng không xuất trình được có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc nhập khẩu hợp pháp.
Đồng thời địa điểm trên cũng chưa được đăng ký kinh doanh theo quy định.
Để hoạt động, cơ sở này tạo hàng trăm tài khoản khác nhau.
Trên mạng xã hội Zalo và website www.obagi.vn.
Qua kiểm đếm, lực lượng chức năng đã thu giữ trên 13 sản phẩm mỹ phẩm.
Có dấu hiệu vi phạm để tiếp tục xác minh làm rõ.
Ngày 30 tháng 8, Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết, qua công tác phối hợp.
Công an huyện Đông Hải và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện 18 người dương tính với ma túy tại một quán karaoke.
Ngày 29 tháng 8, qua công tác nắm thông tin địa bàn, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã phát hiện nhiều đối tượng tham gia ca hát bay lắc tại một số phòng.
Trong quán karaoke Quốc Hiệp nên tiến hành đột kích phong tỏa hiện trường kiểm tra hành chính.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã thu giữ nhiều tăng vật gồm ba gói ni lông.
Trong suốt hàng kính hai đầu nghi ma túy, một viên nén nghi là thuốc lắc.
Năm bộ dụng cụ sử dụng ma túy và tạm giữ 25 người có liên quan.
Qua kiểm tra thì kết quả có tổng cộng 18 đối tượng dương tính với ma túy.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng thừa nhận hành vi tàn trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước dự báo nhu cầu đi lại của người dân tăng cao trong ngày nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Nhiều sở ngành, đơn vị trong Ban An toàn giao thông Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai thực hiện.
Nhiều biện pháp.
Như kiểm soát giá vé, phân luồng giao thông và kiểm tra xử lý nghiêm các tài xế mà xe có vi phạm.
Nồng độ cồn, chất kích thích và các biện pháp này nhằm tránh tình trạng tăng giá vé quá cao.
Và tạo thuận lợi an toàn cho mọi hành khách.
Đợt nghỉ lễ Quốc khánh năm nay, người dân sẽ được nghỉ 4 ngày từ ngày 1 đến hết ngày 4 tháng 9.
Dù chưa chính thức bước vào ngày nghỉ lễ, nhưng ghi nhận sáng 30 tháng 8 tại bến xe miền Đông.
Tp hcm, lượng hành khách đã tăng nhẹ so với ngày thường.
Lo ngại về giá vé có thể tăng.
Một số hành khách đã tranh thủ thu xếp công việc để về trước ngày cao điểm. Em nhìn trên tham khảo trên giá vé của nhà xe thì hôm.
Nay là giá vé vẫn là 190 như mọi ngày, còn qua ngày mai và ngày mốt thì do là lễ và lượng khách đi về đông nên là giá vé sẽ tăng nhẹ lên tầm 250. Nhiều nhà xe cho biết số lượng khách đặt chỗ cho các ngày mùng 1, 2, 3 và mùng 4 tháng 9 đã gần như kín chỗ.
Thậm chí một số nhà xe uy tín đã kín chỗ.
Và đang có phương án tăng cường nếu khách có nhu cầu. Cái dịp lễ 2 tháng 9 thì giá vé của bên em thì cũng tăng, nhưng mà tăng nhẹ thôi, tăng nhẹ so với ngày thường. Còn số lượng khách thì cũng tăng nhiều, cả đi với về là đều hết vé.
Theo dự báo của đơn vị vận hành bến xe miền Đông, trong 4 ngày lễ 2 tháng 9 năm nay.
Ước tính sẽ phục vụ hơn 105.000 lượt khách so với ngày thường trong năm 2022.
Đơn vị này đã khuyến khích các nhà xe không tăng giá vé.
Một số tuyến đã được chấp thuận cho tăng giá phải đảm bảo không vượt quá giá cho phép.
Trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý.
Bến xe miền Đông khuyến khích các đơn vị là giữ nguyên giá.
Nhưng mà trong trường hợp các đơn vị tăng thì chỉ tăng ở mức từ 20 đến 40% tùy khu vực.
và thời gian tăng là từ ngày ba mươi một tám đến ngày hai mươi chín
Tháng 8 đến ngày 2 tháng 9 về số lượng xe tăng cường.
Thì là bến xe sẽ phối hợp với các đơn vị.
Có nghĩa là trong trường hợp mà có tuyến nào mà hành khách tăng đột biến.
Thì sẽ phối hợp với các đơn vị để điều những xe cái tuyến mà lượng khách thưa vắng chuyển sang tăng cường ở các tuyến đông khách.
Về đảm bảo trật tự an toàn và giao thông thông suốt, giúp người dân đi đến nơi về đến chốn.
Các đơn vị gồm công ty bến xe miền Đông, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an thành phố và Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã có nhiều biện pháp kiểm tra kiểm soát đối với tài xế.
Trong đó, việc kiểm tra nồng độ cồn, chất kích thích, nhồi nhét, dừng đỗ đón khách sai quy định.
Sẽ được các bên phối hợp thực hiện cả trong và ngoài bến xe.
Tuyến quốc lộ 13 thì đang tập trung 3 tổ công tác trên địa bàn đó, cộng phối hợp với xử lý qua hình ảnh camera.
Trên tuyến quốc lộ 3 hiện giờ là trung tâm quản lý giao thông đô thị đã truyền 3 camera xử lý trên đường quốc lộ 1.
Đồng thời trên tại giao lộ ngã tư Hàng Xanh, từ Hàng Xanh tới cầu Sài Gòn cũng đang tập trung.
Xử lý một số nhà xe đang hoạt động trên tuyến đường đó cộng với xử lý camera.
Hiện nay thanh tra vừa xử lý bằng cách trực quan cộng với cái camera trên một số tuyến đường.
Hiện nay chúng tôi cũng tham mưu cho công an thành phố để triển khai đến công an phường xã thị trấn.
Cùng phối hợp với chúng tôi trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời chúng tôi phối hợp với thanh niên xung phong, thanh tra giao thông.
Rồi các cái khu vực cảng và cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, các cái bến xe.
C08 trên đầu hai cao tốc.
Và đặc biệt là chúng tôi phối hợp cùng với lại công an 7 tỉnh thành giáp ranh.
Trong công tác điều tiết giao thông để làm sao tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Nghỉ lễ được an toàn thông suốt.
Bên cạnh các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tạo thuận lợi đi lại của người dân.
Cơ quan chức năng cũng khuyến nghị người dân gọi điện đến đường dây nóng để tố giác.
Khi phát hiện lái xe, nhà xe bắt khách dọc đường, chèn ép tăng giá hoặc trả khách không đúng nơi quy định.
Để đơn vị chức năng liên quan vào cuộc xử lý.
Ngày 30 tháng 8, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị tổ chức lễ chạy thử đoàn tàu metro đầu tiên.
Trong Depot Long Bình, thành phố Thủ Đức.
Và đây là một sự kiện đánh dấu một cột mốc mới trong quá trình triển khai dự án.
Kết quả vận hành thử tàu metro cho thấy tàu vận hành ổn định, các yếu tố thiết bị kỹ thuật.
Như máy điều hòa hoạt động tốt, hệ thống hãm hoạt động đáp ứng theo yêu cầu thiết kế.
Hệ thống thông tin liên lạc hiển thị thông tin trên màn hình đầy đủ và chính xác.
Động cơ hoạt động trơn tru.
Về thông số kỹ thuật, tàu metro loại 3 toa xe dài 61,5 m, 6 toa xe 121,5 m.
Bề rộng toa xe 295 cm, chiều cao từ đỉnh ray đến mui xe là 365,5 cm.
Chiều cao toa xe từ đỉnh ray đến hệ thống điều hòa không khí là 408 cm.
Tải trọng trục lớn nhất là 16 tấn, kích thước cửa lên xuống rộng 130 cm, cao 185 cm.
Tốc độ thiết kế 110 km trên giờ đoạn trên cao và 80 km trên giờ đoạn trong hầm.
Tàu có sức chứa 930 hành khách, trong đó gồm 147 ghế và 783 chỗ đứng.
Quản lý đường sắt đô thị tp hcm và các nhà thầu đã nỗ lực phối hợp chặt chẽ.
Trong công tác thi công dự án, đạt được các cột mốc như thi công lắp đặt thiết bị hệ thống.
Cung cấp điện, nhập khẩu 17 đoàn tàu về Việt Nam, thi công hệ thống đường ray.
Thi công hệ thống tiếp điện trên cao.
Trong thời gian tới sẽ tiếp tục hoàn chỉnh tất cả các hệ thống còn lại như tín hiệu.
Viễn thông, các thiết bị ở OCC để tiến hành thử nghiệm trên toàn tuyến.
Kính thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có 9 dự án công trình khởi công động thổ.
Và khánh thành chào mừng kỷ niệm 77 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh ngày 2 tháng 9.
Đáng chú ý là trong đó có các dự án nhà ở xã hội cung cấp hàng ngàn căn cho người có thu nhập thấp.
Trong sáng 30 tháng 8, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố và các sở ngành.
Phối hợp công ty cổ phần đầu tư xây dựng Xuân Mai Sài Gòn đã tổ chức lễ động thổ chung cư.
Và nhà ở xã hội MR1, khu dân cư Tân Thuận Tây.
Dự án này được xây dựng trên khu đất gần 7.000 m hai thuộc tổ hợp 14,36 hectare.
Sau khi hoàn thành, sẽ cung cấp khoảng 712 căn hộ cho khoảng 1.400 người lao động.
Có thu nhập trung bình với đầy đủ tiện ích.
Ngoài ra, các dự án động thổ trong dịp này bao gồm khu phức hợp thông minh Thủ Thiêm Eco Smart City.
Khu chức năng số 2A khu đô thị mới Thủ Thiêm, chung cư nhà ở xã hội thuộc khu dân cư Tân Thuận Tây.
Chung cư nhà ở xã hội thuộc khu nhà ở tại phường Phú Hữu, thành phố Thủ Đức.
Cải tạo xây dựng lại chung cư số 23 Lý Tự Trọng, phường Bến Nghé, quận 1.
Bên cạnh đó, thành phố khánh thành bàn giao đưa vào sử dụng các dự án công trình.
Như cải tạo xây dựng lại chung cư số 100 đường Cô Giang, phường Cô Giang, quận 1.
Cải tạo xây dựng bệnh viện An Bình giai đoạn 1, cải tạo nâng cấp trường trung học phổ thông Bình.
Phú quận 6, xây dựng mới trụ sở khối vận đoàn thể quận 10, xây dựng mới trường tiểu học Phong Phú.
Xã Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Kính thưa quý vị, đồng bào có đạo là bộ phận máu thịt của dân tộc Việt Nam.
Của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và đây là lời khẳng định của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại buổi gặp mặt biểu dương.
Các tổ chức tôn giáo có đóng góp trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay ngày 30 tháng 8.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định.
Đảng, nhà nước ta luôn nhất quán thực hiện chính sách tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân.